Ngày thi đấu chính thức thứ 5 của Đại hội Thể thao Toàn quốc lần thứ 8.
Đã chứng kiến nhiều nội dung chung kết với các cuộc so tài kịch tính và hấp dẫn.
Đáng chú ý là màn phá kỷ lục ấn tượng của đoàn Hải Phòng trong môn thi đấu điền kinh.
Sáng nay, cung thi đấu thể thao quần ngựa thành phố Hà Nội đã diễn ra trận chung kết bộ môn thể dục dụng cụ.
Với nhiều nội dung thi đấu như tự do nam, nhảy chống nữ, ngựa vòng nam, xà lệch nữ.
Ở nội dung tự do nam, đoàn quân đội đã xuất sắc đoạt huy chương vàng.
Khi giành được 14.000 điểm.
Tiếp đó ở nội dung nhảy chống nữ, huy chương vàng thuộc về vận động viên Nguyễn Thị Quỳnh Như.
Của đoàn thành phố Hồ Chí Minh với 13.288 điểm.
Ghi nhận trong ngày thi đấu thứ ba, môn thể dục dụng cụ diễn ra suôn sẻ.
Thuận lợi và thành công với chất lượng chuyên môn cao.
Ngày mai mùng 1 tháng 12, bộ môn thể dục dụng cụ sẽ diễn ra trận chung kết các nội dung.
Nhảy chống nam, cầu thăng bằng nữ, xà kép nam, tự do nữ và xà đơn nam.
Vào buổi chiều cùng ngày, sân điền kinh Trung tâm Huấn luyện Thể thao Quốc gia.
Là nơi diễn ra nhiều nội dung chung kết của bộ môn điền kinh như nhảy cao nam nữ, ném lao nam.
Đáng chú ý, trận chung kết nhảy cao nam đã ghi nhận liên tiếp những màn phá kỷ lục đại hội.
Của vận động viên Vũ Đức Anh đến từ đoàn Hải Phòng.
Xác lập kỷ lục đại hội mới 2 m 23 so với màn kỷ lục 2 m 09 trước đó.
Vận động viên Vũ Đức Anh đã đến rất gần mức kỷ lục quốc gia 2m25.
Giành huy chương vàng nội dung nhảy cao nam tại Đại hội thể thao toàn quốc lần này.
Khi chỉ mới 20 tuổi, Vũ Đức Anh hứa hẹn là một nhân tố sáng giá của nền thể thao nước nhà.
tính đến hai mươi h ngày ba mươi tháng mười một
Đoàn Hà Nội vẫn vững vàng ở vị trí số 1 với 71 huy chương vàng, 72 huy chương bạc và 52 huy chương đồng.
Các vị trí tiếp theo thuộc về đoàn Thành phố Hồ Chí Minh và quân đội.